Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức hội nghị tổng kết năm học 2015-2016 và triển khai nhiệm vụ năm học 2016.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo hội nghị.
Năm học 2015-2016, ngành giáo dục đã tích cực triển khai nhiệm vụ kế hoạch hành động về đổi mới.
Ghi nhận kỳ tuyển sinh vừa qua đã khắc phục được những bất cập từ năm học trước.
Thủ tướng khẳng định, chăm lo cho ngành giáo dục là nhiệm vụ hàng đầu của Đảng, Nhà nước và của nhân dân. Đây là công việc quan trọng bậc nhất, có ý nghĩa chiến lược lớn lao vì nó chuẩn bị cho con người, các thế hệ nối tiếp nhau để xây dựng phát triển đất nước, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hội nhập toàn cầu, kỷ nguyên thông tin và công nghệ cao.
Từ truyền thụ kiến thức sang hình thành nhân cách và phát triển năng lực. Tuy nhiên, trong năm học vừa qua, ngành giáo dục vẫn còn những hạn chế yếu kém, vẫn còn lúng túng trong phát triển.
Thủ tướng chỉ rõ, ngành giáo dục chưa coi trọng đúng mức đến giáo dục nhân cách, đạo đức, lối sống.
Nhiều vụ bạo lực học đường gây bức xúc xã hội, còn nhiều tội phạm vị thành niên.
Chưa coi trọng đúng mức đến giáo dục nhân cách, đạo đức, lối sống, cho nó gây ra một cái sự lo ngại trong xã hội qua nhiều hiện tượng.
Ví dụ vấn đề bạo lực học đường, cái bức xúc xã hội, còn nhiều là tội phạm vị thành niên, vân vân.
Phải làm sao để các em biết kính trên nhường dưới, sống trong tập thể và có trách nhiệm, yêu nước, yêu lịch sử, truyền thống dân tộc.
Thủ tướng cũng chỉ ra, giáo dục đại học và giáo dục nghề nghiệp chất lượng còn hạn chế.
Chưa gắn với nhu cầu xã hội, thị trường lao động.
Đào tạo sau đại học như tiến sĩ, thạc sĩ, chất lượng rất đáng lo ngại.
Đa số các luận án tiến sĩ không được áp dụng trong thực tiễn.
Nhiều tiến sĩ nhưng lại thiếu công trình khoa học có giá trị đối với xã hội.
Việc này cần phải nghiêm túc chấn chỉnh.
Theo thống kê, trong bất cứ cuộc họp Hội đồng nhân dân nào các địa phương.
Và đặc biệt các kỳ họp Quốc hội.
Rồi teo ra nêu ra con số lượng hàng trăm ngàn.
Đã được đào tạo ở các trường đại học chưa có việc làm.
Trong khi đó nhiều doanh nghiệp vẫn thiếu lao động.
Nhất là lao động có chuyên môn cao.
Nội dung học tập và kết quả học tập.
Nghiên cứu trong trường đại học chưa gắn với yêu cầu thực tiễn của cuộc sống.
Số trường đại học tăng nhanh.
Nhưng điều kiện bảo đảm chất lượng đào tạo chưa đáp ứng được yêu cầu.
trong năm học mới hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Thủ tướng yêu cầu.
Giáo dục phổ thông phải chú trọng giáo dục đạo đức.
Lối sống, kỹ năng sống.
Ý thức trách nhiệm của công dân đối với xã hội, cộng đồng.
Thủ tướng nhấn mạnh.
Muốn xây dựng đất nước bền vững phải lấy giáo dục làm đầu.
Nhân hội nghị này tôi cũng muốn gửi gắm cho ngành giáo dục.
Về điều mà Nguyễn Trãi đã từng nói.
Đó là nước Đại Việt ta hiền tài chưa bao giờ thiếu.
Nhưng Nguyễn Trãi cũng nói.
Nhưng tìm cho ra hiện tài chưa bao giờ là việc đơn giản.
Vì vậy ngành giáo dục cần đặc biệt chú trọng.
Công tác phát hiện, đào tạo, bồi dưỡng.
Và trọng dụng nhân tài.
Để trước tiên là ngành giáo dục phải có nhiều thầy giỏi.
Nhiều cô giáo giỏi, nhiều học trò giỏi.
Việt Nam ta có thêm nhiều người hiện tài.
Được phát hiện của ngành giáo dục.
Để làm rạng danh và sẵn sàng phục vụ đất nước.
Muốn xây dựng đất nước bền vững.
Phải lấy giáo dục làm đầu.
Phải lấy nhân tài làm gốc.
Và mong muốn tất cả chúng ta cùng nhau hành động.
Vì mục tiêu cao đẹp đó.
Thủ tướng yêu cầu.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần có kế hoạch đào tạo, bồi dưỡng.
Hoặc tinh giản biên chế theo quy định của Chính phủ.
Đồng thời cần sớm chuẩn hóa.
Đội ngũ giáo viên, giảng viên ngoại ngữ.
Đáp ứng yêu cầu triển khai chương trình.
Ngoại ngữ 10 năm đối với giáo dục phổ thông.
Và triển khai chương trình dạy.
Và học ngoại ngữ, tăng cường.
Đối với tất cả các cơ sở nghề nghiệp.
Và cơ sở giáo dục đại học.
Có giải pháp thu hút, sử dụng hiệu quả.
Học sinh, sinh viên học tập ở nước ngoài.
Sau khi tốt nghiệp, trở về.
Đóng góp công sức trong xây dựng đất nước.